Tại tỉnh Hà Giang, sau trận mưa lớn lịch sử trong vòng 60 năm trở lại đây đã khiến 7 người thương vong.
Ngôi nhà bị sạt đất đổ tường, gần 3.000 hộ dân bị ngập úng, thiệt hại nhiều tài sản và hoa màu của người dân.
Chính quyền địa phương ngoài việc hỗ trợ người dân khắc phục ảnh hưởng của thiên tai.
Thì cũng cần rút kinh nghiệm, rút ra những bài học để làm tốt hơn nữa công tác dự báo.
Ứng phó với thiên tai để người dân kịp thời nắm bắt.
Mặc dù cơn lũ lịch sử đã đi qua 3 ngày, nhưng gia đình chị Nguyễn Thị Dung vẫn chưa thể dọn hết bùn đất ở trong nhà.
Cũng như các hộ dân cùng khu phố, gia đình chị bị dòng nước giữ phá hủy nhiều tài sản, vật dụng có giá trị.
Dàn máy kinh doanh đá sạch bị hư hỏng hoàn toàn, ước tính thiệt hại hơn 300 triệu đồng. Khi mà đi ra ngoài nhìn thì lũ nó đổ từ trên thác trên núi xuống đây, nó cứ cuồn cuộn ào ào ào và lúc này thì vợ chồng và các con chúng.
Trận lụt lịch sử với lượng mưa gần 400 mm đã làm cả 8 xã phường và hơn 2.700 hộ dân trên địa bàn thành phố Hà Giang chìm trong biển nước.
Mặc dù nước đã rút nhưng thiên tai, dịch bệnh vẫn có thể tiếp tục đổ ập xuống đầu họ bất cứ lúc nào.
Khi vẫn còn đó những nguyên nhân chủ quan làm ảnh hưởng đến đời sống mọi người.
Thiên tai nó chỉ là một phần thôi, còn thì do là tôi nghĩ, theo tôi nghĩ là do là.
Là con người mình tạo lên là nhiều ấy.
Ngay sau khi nắm bắt tình hình mưa lũ tại Hà Giang, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã trực tiếp đến hiện trường đánh giá tình hình thiệt hại, chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Và các biện pháp cấp thiết để giảm thiểu các rủi ro khi diễn biến thiên tai còn phức tạp.
Với cái địa hình miền núi dốc mà mưa lũ lớn tập trung.
Thì chúng ta điều đầu tiên là chúng ta phải luôn luôn chủ động, sẵn sàng và nêu cao cảnh giác.
Phải lắp đặt các thiết bị theo dõi tình trạng mưa lũ để rồi mà cảnh báo kịp thời cho người dân.
Trong 7 tháng đầu năm 2020, tỉnh Hà Giang đã xảy ra 20 đợt thiên tai do rông lốc, mưa đá, lũ quét, sạt lở đất.
làm 9 người chết, 14 người bị thương.
Trên 6.500 nhà và 1.150 hectare hoa màu, công trình phúc lợi xã hội bị hư hỏng.
Ước tổng thiệt hại trên 350 tỷ đồng.
Các nhà máy thủy điện thiệt hại 370 tỷ đồng.
Do đó, để giảm thiểu thấp nhất những hậu quả do thiên tai.
Tỉnh cần làm tốt hơn công tác dự báo giúp nhân dân chủ động ứng phó.